Trú tại thị trấn Tầm Vu, huyện Châu Thành, tỉnh Long An để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Tài là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Vào đêm ngày 25 tháng 6.
Vào đêm ngày 26 tháng 5, Tài điều khiển xe mô tô đến đoạn đường thuộc xã An Lục Long, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Phát hiện chị Huỳnh Thị Những đang điều khiển xe đạp điện đi phía trước.
Tài điều khiển xe theo sau đẩy chị Những ngã xuống đường rồi khống chế cướp sợi dây chuyền trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Khi bị hại chi hô, người dân xung quanh đã kịp thời hỗ trợ bắt giữ Lê Tấn Tài cùng tăng vật và giao cho cơ quan công an.
Xe container và xe thùng khiến 7 người thương vong.
Thời điểm trên, xe container biển số 72C 09430 lưu thông trên đường D1 theo hướng đi thị xã Tân Uyên.
Khi qua giao lộ với đường N2 thuộc phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì đã đâm vào xe thùng biển đỏ đang chở 7 người ngồi phía sau.
Vụ tai nạn đã khiến cho các nạn nhân bị hất văng khỏi xe.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng một người đã tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường, thùng xe đã rơi lìa khỏi xe, đầu xe container bị hư hỏng nặng.
Theo một số người chứng kiến, thời điểm xảy ra vụ tai nạn, xe container chạy với tốc độ cao khi qua ngã tư.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin vào lúc 18 h ngày hôm nay, ngày 6 tháng 6 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là đã tròn 51 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc tại cộng đồng.
Người đang cách ly chống dịch.
Và liên quan đến ca bệnh số 329 công bố vào sáng ngày hôm nay là du học sinh từ Anh trở về.
Hiện nay đang được điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm vừa cho biết các biện pháp phòng lây nhiễm đã được thực hiện.
Sáu thành viên tổ bay của chuyến bay VN50 có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và hiện đang được cách ly tại khu cách ly của Vietnam Airlines.
Các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân.
Hiện cũng đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bệnh nhân 329 cũng như các trường hợp tiếp xúc gần đã được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Do đó gần như không có khả năng lây truyền ra cộng đồng.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.